Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng cùng hai Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển và Đỗ Bá Tỵ, Quốc hội đã họp phiên toàn thể tại hội trường.
Trong phiên làm việc, Quốc hội đã biểu quyết thông qua một số luật, luật cư trú sửa đổi có 7 chương, 38 điều với tỷ lệ 93,15% các đại biểu tán thành, Quốc hội đã thông qua luật cư trú sửa đổi.
Theo luật cư trú sửa đổi, người đến sinh sống tại một chỗ ở hợp pháp ngoài phạm vi đơn vị hành chính cấp xã nơi đã đăng ký thường trú để lao động, học tập hoặc mục đích khác từ 30 ngày trở lên thì phải thực hiện đăng ký tạm trú với thời hạn tạm trú tối đa là 2 năm và có thể tiếp tục gia hạn nhiều lần.
Khi công dân thực hiện các thủ tục đăng ký, khai báo về cư trú dẫn đến thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, thì cơ quan đăng ký cư trú có trách nhiệm thu hồi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã cấp, thực hiện điều chỉnh thông tin trong cơ sở dữ liệu về cư trú theo quy định của luật này và không cấp mới, cấp lại sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2021. Kể từ ngày luật này có hiệu lực thi hành, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp vẫn được sử dụng và có giá trị như giấy tờ, tài liệu xác nhận về cư trú theo quy định của luật này cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2022. Thưa Quốc hội, có 400.
Trước đó, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính với hơn 90% các đại biểu tán thành.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về phân bổ ngân.
Trung ương năm 2021 với đa số các đại biểu tán thành.
Theo đó, tổng số thu ngân sách trung ương là 739.401 tỷ đồng.
Tổng số thu ngân sách địa phương là 603.929 tỷ đồng.
Tổng số chi ngân sách trung ương là 1.058.271 tỷ đồng.
Việc phân bổ ngân sách trung ương năm 2021 thực hiện theo từng lĩnh vực và chi tiết cho từng bộ, cơ quan trung ương đã quy định.
Xin cảm ơn.
Sau khi biểu.
Quyết thông qua nghị quyết về phân bổ ngân sách trung ương năm 2021.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc với tỷ lệ 94,4% đại biểu tán thành.
Trước đó, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi và luật thỏa thuận quốc tế với trên 90% các đại biểu tán thành.